Dự thảo đang theo hướng liệt kê quá chi tiết, cách liệt kê như dự thảo có thể dẫn đến thiếu và không đáp ứng được cái sự vận động thay đổi hàng ngày của đời sống kinh tế xã hội, đồng thời khiến cho luật dễ bị lạc hậu so với thực tiễn.
Tôi tán thành với cái cách tiếp cận theo hướng dự thảo luật cần quy định cụ thể các cái trường hợp thu hồi đất.
Trong phiên thảo luận ngày hôm nay, các đại biểu đã thảo luận xung quanh nhiều vấn đề khác.
Như quyền và trách nhiệm của công dân với đất đai, vấn đề định giá đất, việc đảm bảo thống nhất, phù hợp với hệ thống pháp luật hiện hành.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an quý 3 và 9 tháng đầu năm 2023.
Qua hệ thống truyền hình trực tuyến với công an các đơn vị địa phương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị tại điểm cầu Hà Nội có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ, các trường, học viện Công an Nhân dân.
Hội nghị đã tập trung tham luận nhiều vấn đề quan trọng liên quan đến công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Các giải pháp trọng tâm đấu tranh với các loại tội phạm, ra soát kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Kết quả kinh nghiệm trong triển khai mô hình xây dựng đơn vị kiểu mẫu về an ninh trật tự và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giải pháp đảm bảo thực hiện mục tiêu giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Trong quý 3 và 9 tháng đầu năm 2023, lực lượng Công an Nhân dân đã triển khai thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả các chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, chủ động triển khai nhiều chương trình.
Kế hoạch hoàn thành nhiệm vụ giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Nổi bật, công an các đơn vị địa phương đã chủ động, tích cực triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Các chỉ đạo của bộ, các đề án, dự án lớn, nhiều mặt công tác đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
Kết quả một số mặt công tác đã làm chuyển biến tích cực trong đời sống nhân dân.
Được người dân đón nhận, hưởng ứng, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Công tác bảo đảm an ninh được đẩy mạnh toàn diện, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Trong quý 3 năm 2023, công an các đơn vị địa phương đã điều tra khám phá hơn 10.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt xử lý hơn 19.600 đối tượng, triệt phá 23 băng nhóm tội phạm.
Đã hoàn thành nhiều nhiệm vụ đấu tranh, xử lý các vụ án, vụ việc.
Thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, theo dõi chỉ đạo, được dư luận nhân dân đồng tình, ủng hộ.
Lực lượng công an cơ sở, nhất là công an cấp xã, phường, công an tại địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, hải đảo.
Đã nỗ lực khắc phục khó khăn, bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình, đẩy mạnh các mặt công tác, tạo chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự.
Nhiều tấm gương tập thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm, hy sinh, không quản ngại hiểm nguy, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, làm nhiều việc tốt, được lãnh đạo và nhân dân khen ngợi.
Về nhiệm vụ công tác trọng tâm từ nay đến cuối năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án, dự án, nhiệm vụ Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Chính phủ giao Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong quý 4 năm 2023. Đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, tiếp tục chủ động nắm chắc, đánh giá, dự báo tình hình để kịp thời chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, chính sách phù hợp về an ninh quốc gia, phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm,
An xã hướng dẫn phân luồng, cắm biển cảnh báo, bảo đảm an toàn giao thông, kiểm soát chặt chẽ người.
Và phương tiện qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực sạt lở hoặc có nguy cơ.
Xảy ra sạt lở, không cho người và phương tiện qua lại nếu không bảo đảm an toàn, nhất là đảm bảo.
An toàn cho học sinh tại các khu vực bị ngập lụt nguy hiểm.
Thực hiện tốt công tác bốn tại chỗ, chủ động các phương án phòng chống thiên tai, bảo đảm an toàn.
Về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị.
Làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, phối hợp tổ chức thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền.
Người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Chủ động tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp chỉ đạo các ngành, các lực lượng tiếp tục tổ chức rà soát.
Di rời, sơ tán ngay những hộ dân ở khu vực nguy hiểm, không đảm bảo an toàn.
Nhất là vùng trũng thấp có nhiều khả năng bị chia cắt, cô lập do ngập lụt sâu.
Các khu vực có nguy cơ cao bị sạt lở đất, lũ quét, không để xảy ra chết người.
Hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ ngay sau khi nước rút, hỗ trợ lương thực.
Thực phẩm, nhu yếu phẩm cho các hộ dân có nguy cơ bị thiếu đói, kiên quyết không để người dân nào bị thiếu đói.
Vào đêm ngày 27 rạng sáng ngày 28 tháng 9, mưa lớn trên diện rộng tại địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đã gây ra nhiều thiệt hại. Đặc biệt tại bản Đung, xã Mường Lang đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng.
Khiến ba người mất tích. Công an huyện hiện đang huy động lực lượng phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các ban ngành đoàn thể nỗ lực tìm kiếm nạn nhân và khắc phục hậu quả.
7 giờ 15 phút sáng ngày 28 tháng 9, tại bản Đung đi bản Kẽm thuộc xã Mường Lang.
Phù Yên, tỉnh Sơn La đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng. Lúc đó, có hai người dân và một cháu nhỏ đi qua.
Đã bị đất đá đổ ụp tràn qua đường và đẩy ba người rơi xuống suối và trôi theo dòng lũ.
Này thì thấy nó chạy một phát thì đất nó sạt đi luôn, thấy nó nước lên to quá, thấy nó giơ tay lên thì không dám ra. Nạn nhân là bà Hà Thị Liếng, 47 tuổi, Hà Thị Nà, 50 tuổi và cháu Hà Hải Đăng, 5 tuổi.
Đều trú tại bản Đung.
Xã Mường Lang. Ngay sau khi xảy ra sự việc, công an huyện Phù Yên đã huy động lực lượng và phương tiện đến hiện trường.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể và nhân dân tổ chức tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích.
Trong điều kiện thời tiết mưa gió và nước lũ chảy xiết.
Sau khi đến hiện trường, anh em đã ghi nhận lại hiện trường và vị trí xảy ra sự cố.
Sau đấy anh em đã triển khai đội hình tìm kiếm cứu nạn.
Mặc dù thời tiết tại thời điểm đấy là đang rất là mưa to và nước suối rất là chảy xiết.
Anh em chúng tôi đã triển khai hai tổ, mỗi tổ là đi theo hai bên suối để tìm kiếm nạn nhân.
Tính đến thời điểm này, tại địa bàn huyện Phù Yên, mưa lũ gây sạt lở đất vào nhà 4 hộ dân.
Trong đó một hộ phải di rời khẩn cấp và một số hộ khác đang nằm trong diện nguy cơ bị sạt lở cao.
Hiện nay tình hình mưa lũ vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn, sự cố.
Các đơn vị trên địa bàn tỉnh Sơn La vẫn tiếp tục tổ chức nắm địa bàn.
Kịp thời phát hiện, di chuyển người và tài sản của người dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Có nguy cơ xảy ra lũ quét, lũ ống, sạt lở đất đá.
Một thông tin chúng tôi vừa mới nhận được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La cho biết.
Đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Hà Thị Thi.
Nhân viên bếp ăn của trường Trung học phổ thông Chu Văn Thịnh.
Để điều tra về tội gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Bước đầu thì cơ quan chức năng xác định bà Hà Thị Thi là vợ của nguyên hiệu trưởng.
Trường Trung học phổ thông Chu Văn Thịnh.
Nay đã chuyển sang làm phó hiệu trưởng của một trường khác trên địa bàn huyện Mai Sơn.
Khi chồng còn làm hiệu trưởng thì bà Thi được giao phụ trách bếp ăn bán trú của trường Chu Văn Thịnh.
Và lựa chọn đơn vị cung cấp thực phẩm.
Tuy nhiên, khi trường này có hiệu trưởng mới thì bà Thi không được giao phụ trách bếp ăn.
Và nhà trường cũng không nhập thực phẩm từ đơn vị cũ.
Từ đó thì bà Thi nảy sinh ý định và đã cho một loại thuốc diệt côn trùng vào thức ăn của học sinh.
Nhà bếp sau đó đã phát hiện thức ăn chuẩn bị chia cho học sinh.
Có những dấu hiệu lạ, mùi vị bất thường như là mùi thuốc trừ sâu nên đã không chia cho học sinh.
Theo cơ quan chức năng huyện Mai Sơn, vụ việc được phát hiện kịp thời nên chưa có hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Cơ quan chức năng cũng đang trưng cầu giám định về độc tố có trong thức ăn.
Và hiện cơ quan chức năng huyện Mai Sơn đang tích cực điều tra xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trước đó thì vào ngày 24 tháng 9, người này đã bị tạm giữ hình sự về hành vi gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Thưa quý vị, ngày mai là Tết Trung Thu, một ngày Tết được trẻ em rất mong chờ.
Với mong muốn mang lại cho các bệnh nhi có một không khí Tết Trung thu ý nghĩa.
Giúp xoa dịu nỗi đau về bệnh tật cũng như khích lệ tinh thần cho các em cùng với gia đình.
Nhiều bệnh viện đã kết hợp cùng Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam, các nhà hảo tâm.
Tổ chức ngày hội Vui Tết Trung thu 2023 dành tặng cho những bệnh nhi đang phải ở lại viện điều trị trong dịp này.
5 giờ chiều, hội trường và sân khấu của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương đã rực rỡ sắc màu.
Nhiều em nhỏ là những bệnh nhi đã rất phấn khích, hứng khởi khi được tham gia làm đèn lồng cùng chú Cuội với các anh chị nghệ sĩ.
Bố mẹ các em cũng vui hơn khi con em mình hòa chung không khí Tết Trung thu, tạm quên những mệt mỏi của bệnh tật.
Trên nhà trường có tổ chức Trung thu nhưng mà cháu lại đi xuống viện nên là cũng được tổ chức Trung thu ở viện.
Ở trên quê mình thì chắc chắn sẽ không vui hơn ở dưới này.
Tôi cũng cảm ơn chương trình vì các bác sĩ trong đây là cái thứ nhất là điều trị cho con tôi.
Cái thứ hai là tổ chức cho các cháu thiếu nhi ở đây là được một cái Tết Trung thu gọi là cho các cháu biết về Trung thu mới vui vẻ cho các cháu.
Dù quy mô không lớn, nhưng chương trình Vui Tết Trung Thu đúng như tên gọi là không gian để chia sẻ yêu thương và sự quan tâm của các y bác sĩ cùng các nhà hảo tâm tới các bệnh nhân nhí.
Tôi rất là vui khi được là một thành viên đại diện của Hội Nghệ sĩ trẻ Hà Nội tham gia chương trình Trung thu cho các em ở Viện Huyết học Trung ương ngày hôm nay.
Với tôi thì dành thời gian để làm chương trình thiện nguyện là một.
Là một trong những giây phút rất là quý báu khi mà mình được làm những cái chương trình thiện nguyện cho các em.
Và tôi luôn luôn dành ra nhiều thời gian nhất có thể để có thể mang đến nhiều chương trình hơn nữa cho các em.
Còn tại Bệnh viện Nhi Trung ương, Ngày hội Trung thu yêu thương năm 2023 với rất nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc của các nghệ sĩ nổi tiếng.
Cùng 32 gian hàng quà tặng và các trò chơi miễn phí đã được bệnh viện tổ chức.
Năm nay, ngoài việc được xem các tiết mục biểu diễn văn nghệ.
Các bệnh nhi và các bác sĩ còn trực tiếp tham gia biểu diễn, mang đến cho các em và gia đình một ngày tràn đầy ý.
Nghĩa. Con cảm thấy hạnh phúc và vui ạ, vì được các bác, các cô chú quan tâm.
Năm nay có một cái sự rất đặc biệt, đó là cái sự tham gia của các cháu đang điều trị tại trung tâm ung thư.
Cùng với lại cán bộ y bác sĩ của trung tâm ung thư của Bệnh viện Nhi Trung ương tham gia và hòa vào cái chương trình này.
Đã góp phần vào cái thành công rất là tốt đẹp của cái chương trình, giúp cho chăm sóc cái tâm lý trẻ em nằm viện và là một cái nguồn động viên rất lớn cho các cháu đang điều trị tại bệnh viện.
Tuy không có nhiều giá trị về vật chất, nhưng ngày hội Trung thu yêu thương năm 2023 đã mang đến cho các bệnh nhi.
Và gia đình các em một trung thu thật ý nghĩa, đồng thời tiếp thêm nghị lực cho các em và gia đình vượt lên chiến thắng bệnh tật.